Hàng trăm tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi đã tập trung về các khu neo đậu để tránh trú áp thấp nhiệt đới.
Chính quyền các địa phương ven biển và các trạm biên phòng cũng đang tập trung hướng dẫn kêu gọi tàu thuyền tìm nơi tránh trú, hạn chế thiệt hại do áp thấp gây ra.
Tại cảng Sa Kỳ, huyện Bình Sơn, hơn 250 tàu thuyền của ngư dân đã cập bến an toàn.
Tại các khu vực cảng, hiện mưa gió khá lớn, do vậy các chủ tàu thuyền di chuyển phương tiện đến các nơi vị trí an toàn.
Trăng dây neo tàu để giữ không cho va đập hư hỏng tài sản khi mưa gió lớn.
Nhiều tàu thuyền dự định ra khơi cũng phải tạm dừng các hoạt động để bảo đảm an toàn. Tại vì tàu mình đây là cũng mấy hôm rồi cũng mình chuẩn bị đi mà chạy biển. Bây giờ nghe bão gió là mình chạy không được, rồi mình chuẩn bị mình phải đi tránh bão. Chuẩn bị phải chạy lên trên kia, chạy lên cái đầu trên đây rồi mình phải neo, mình phải xiềng dây xiềng đồ vô đầy đủ chứ. Mình phải bỏ neo đồ vô, mình phải châm bầu sắt bờ để cho nó an toàn tàu thuyền được.
Tại các cảng neo đậu tàu thuyền lớn của tỉnh Quảng Ngãi là Sa Kỳ, Sa Cần, Tịnh Kỳ, hơn 2.000 tàu thuyền của ngư dân trong tỉnh.
Và tàu thuyền ngư dân các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Đà Nẵng đánh bắt trên vùng biển Quảng Ngãi đã cập cảng.
Khoảng 16.000 ngư dân thuyền viên đã lên bờ tránh trú bão.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Tính đến chiều nay, số tàu thuyền còn hoạt động trên vùng biển Quảng Ngãi là 343 tàu thuyền với trên 2.300 lao động.
Hiện các tàu thuyền khẩn trương vào bờ trước 16 giờ chiều nay. Lo nhất là cái chỉ trường hợp là gió bão mình lo ghe nghề tài sản của mình, nên thứ là bây giờ là mình chuẩn bị là đem ghe vô. Mình cũng thông báo anh em là.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi đã phát lệnh cấm tàu thuyền xuất bến ra biển.
Kể cả tuyến vận tải hành khách đi Lý Sơn.
Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi bố trí lực lượng quản lý việc ra khơi của các tàu thuyền.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với các thuyền trưởng, chủ phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Đồng thời bố trí lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn tại các khu vực trọng yếu ven biển để sẵn sàng ứng cứu khi có yêu cầu. Có điện chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác nắm tình hình.
Là số phương tiện hoạt động trên các vùng biển. Đồng thời chỉ đạo các đơn vị hướng dẫn cho bà con sắp xếp nơi neo đậu trú ẩn, mặt khác là kiểm tra mọi công tác đảm bảo để làm sao ứng phó kịp thời khi có tình huống xảy ra, nhất là bão, giảm thiểu những thiệt hại mà do bão gây ra. Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã bố trí lực lượng vũ trang sẵn sàng ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Quảng Ngãi đang nỗ lực tập trung phòng tránh áp thấp nhiệt đới trên biển.